Và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ ba ngày 28 tháng 12. Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung chi tiết. Thưa quý vị, Bộ Y tế thông tin về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam. Cụ thể, vào ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận một trường hợp là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam. Khi về đến sân bay Nội Bài, tối ngày 19 tháng 12 năm 2021, hành khách có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2. Hành khách
Được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly cho ca nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và được cách ly tại phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú. Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm COVID bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả.
Dương tính. Với yếu tố dịch tễ của bệnh nhân là hành khách trở về từ Anh Quốc ngày 20 tháng 12.
Bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS cov hai nhiễm trên bệnh nhân này.
Bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới sử dụng công nghệ Oxford Nanopore.
Kết quả là nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2021, bệnh viện tiếp tục tiến hành lấy mẫu, giải trình tự lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen của bệnh viện cho thấy bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron.
đây là trường hợp nhiễm biến thể omicron
Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam là người nhập cảnh đã được cách ly.
Quản lý kịp thời ngay sau khi nhập cảnh.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản số.
Về việc triển khai áp dụng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đối với người nhập cảnh.
Theo đó, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu tiên kể từ ngày nhập cảnh, người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Gồm nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện.
Ký túc xá, nhà khách của cơ quan sản xuất, kinh doanh, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi cư trú.
Người nhập cảnh chủ động liên hệ, khai báo thông tin với y tế địa phương nơi lưu trú.
Để thực hiện quản lý và xét nghiệm sars cov hai theo quy định.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thời gian áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh theo công văn này.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, không áp dụng đối với các trường hợp đã nhập cảnh.
Và đang trong thời gian cách ly, theo dõi y tế theo quy định trước ngày văn bản này được áp dụng.
Chia nhỏ hàng hóa để vận chuyển sâu vào nội địa tiêu thụ.
Thủ đoạn tinh vi nhưng vẫn không qua mắt được lực lượng chức năng.
Liên tiếp trong 2 ngày qua, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 3 vụ sử dụng xe ô tô.
Mô tô vận chuyển trên 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Ngày 28 tháng 12, tại khu vực ấp Vĩnh Lạc, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, An Giang.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Kha Phú Vinh Minh Mẫn.
Điều khiển xe ô tô chở 370 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Jet.
Trước đó vào đêm ngày 27 tháng 12, tại bến đò Roi Lửa thuộc thủy phận xã Long Điền A.
Huyện Chợ Mới, tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Vàm Nao thuộc phòng cảnh sát đường thủy.
Công an tỉnh phát hiện trên đò ngang do thuyền trưởng Bùi Thanh Xuân điều khiển.
Có một xe mô tô chở hai giỏ hàng vô chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hai giỏ hàng có chứa 1.470 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Chiều cùng ngày, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang cũng phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng vận chuyển 200 bao thuốc lá lậu được cất giấu trong túi xách.
Và cặp học sinh vừa lên đò ngang để qua sông.
Trong khi đó, Công an tỉnh Quảng Nam vừa liên tiếp.
Bắt nhiều vụ mua bán, tàng trữ trái phép pháo nổ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Tại tuyến đường dt 619 thuộc xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Công an huyện Thăng Bình đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng gồm Trần Văn Lẹ.
Lê Quốc Ri và Nguyễn Tấn Ngọc cùng chú xã Duy Nghĩa, Duy Xuyên đang có hành vi mua bán trái phép pháo nổ.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 450 viên pháo nổ, hai xe máy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại xã Duy Nghĩa.
Thu giữ 21 viên pháo nổ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã mang pháo từ Duy Xuyên vào Thăng Bình.
Bán cho một đối tượng đặt mua trước đó qua mạng xã hội.
Trước đó ngày 24 và 25 tháng 12, tại tuyến QL14H thuộc xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên.
Công an huyện Duy Xuyên đã bắt quả tang hai vụ, hai đối tượng tàng trữ vận chuyển hơn 15 kg pháo nổ.
Quý vị thân mến, dịp Tết Nguyên đán đang cận kề.
Khiến cho nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Đây cũng là thời điểm mà các đối tượng thường lợi dụng để thực hiện hành vi buôn lậu và gian lận thương mại.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong thời gian đầu ra quân cao điểm đấu tranh.
Lực lượng chức năng đã thu giữ số lượng lớn hàng giả, hàng nhái, hóa đơn, hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Và bằng nhiều con đường, thủ đoạn tinh vi khác nhau.
Các đối tượng đã tìm đủ mọi cách để tuồn hàng vào thị trường tiêu thụ nội địa.
Ngày 24 tháng 12, một dây chuyền sản xuất bột trét giả nhãn hiệu Jotun và Dilac.
Cực tinh vi được công an quận Liên Chiểu bắt quả tang.
Tiếp đó hàng loạt lô hàng ngoại nhập gồm quần áo, mỹ phẩm không hóa đơn chứng từ bị thu giữ.
Còn đây là lô hàng gồm 2.810 bao thuốc lá điếu ngoại nhập, 1.250 điếu xì gà.
Sản phẩm điện tử và đồ gia dụng các loại được công an quận Thanh Khê đấu.
Tranh bắt giữ. Phần lớn các sản phẩm đều được giao dịch qua mạng xã hội.
Các trang thương mại điện tử nên đều không rõ nguồn gốc.
Cơ quan công an đã tạm giữ các lô hàng nói trên và tiếp tục xác minh làm rõ.
Số lượng các vụ vi phạm và số lượng hàng hóa vi phạm thì thực tế qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của đội cảnh sát kinh tế thì thấy nó diễn ra thường xuyên liên tục, nó không hề có dấu hiệu giảm.
Đặc biệt đến cái giai đoạn cuối năm, giai đoạn Giáng sinh, Tết Dương lịch và Tết âm lịch này.
Thì hàng hóa về càng nhiều hơn và càng có cái hành vi vi phạm của các cơ sở kinh doanh nhiều hơn.
Lợi nhuận cao, hàng hóa dồi dào nên nhiều đối tượng đã lợi dụng mọi thủ đoạn tinh vi tuồn hàng vào thị trường nội địa.
Các đối tượng thường xé lẻ, trà trộn hàng thật vào hàng giả, cất giấu nhiều nơi để vận chuyển.
Hơn nữa, sự vào cuộc của các nhà bảo hộ nhãn hiệu không quyết liệt.
Nên công tác đấu tranh.
Không ít khó khăn.
Về luật thì nó còn nhiều cái nó cũng còn vướng mắc trong xác định hàng giả, hàng thật.
Và đồng thời khó khăn vướng mắc ở đây là khi vi phạm nhãn vác.
Nhà sản xuất, nhà được bảo hộ cái quyền đó, người ta không đồng hành với mình trong công tác tố giác tội phạm.
Người ta sợ ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của người ta, ảnh hưởng đến cái thị trường, thị phần của người ta.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát kinh tế Đà Nẵng.
Đã bóc gỡ 223 vụ, 222 đối tượng liên quan đến các hoạt động buôn lậu, sản xuất, vận chuyển hàng cấm.
Giá trị hàng hóa tịch thu gần 10 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, công tác đấu tranh với loại tội phạm này sẽ tiếp tục được đẩy nhanh.
Và quyết liệt hơn nữa để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Khuyến cáo đối với người dân là khi mình mua hàng để sử dụng thì đặc biệt thì phải mua những cái cửa hàng có uy tín.
Và xem những mẫu mã, ngày giờ sản xuất, những cái tiêu chí ở trên cái sản phẩm đó xem nó có đúng hay không.
Nếu mình nghi ngờ thì đề nghị là thông tin cho các cơ quan chức năng.
Để người ta xác minh, người ta trả lời để những cái sản phẩm đến tay người tiêu dùng phải là đảm bảo chất lượng, an toàn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm khi phát hiện cơ sở kinh doanh.
Có hành vi gian lận thương mại, bán hàng cấm.
Thời gian gần đây, hoạt động xuất nhập khẩu tại các tỉnh biên giới xuất hiện tình trạng.
Ùn tắc lượng lớn hàng hóa chờ xuất khẩu.
Đặc biệt ở các địa phương có hoạt động thông thương lớn như Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Vậy giải pháp nào để giảm thiểu tình trạng này?
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Hơn 4.000 xe hàng hóa nông sản vẫn đang ùn ứ tại các cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma của Lạng Sơn.
Việc tồn đọng này đang gây ra rất nhiều xáo trộn cho thị trường hàng hóa, đặc biệt là vào thời điểm gần Tết như thế này.
viện pháp để là thông quan thì về phía trung quốc thì nó đang đề nghị chúng ta áp dụng chặt kẽ
với việc mà phòng chống dịch tặng từ khẩu biên giới

xét nghiệm toàn thể nhân viên các cơ quan nhà nước nhân viên nào đang tại cửa khẩu

thì hiện nay tỉnh tạng sơn này chỉ đặt các cơ quan chúng ta đang triển khai ở đây
Tại khu vực lối mở cầu phao km.
3+4 của tỉnh Quảng Ninh, hàng hóa vẫn còn tồn đọng rất lớn.
Đến nay, lượng xe tồn đọng tại khu vực này là 1.100.
188 xe, chủ yếu là hàng thủy hải sản đông lạnh và các loại hàng nông sản.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các chi cục thì tiếp tục thực.
Hiện ứng trực 24 trên 24 giờ để hướng dẫn doanh nghiệp.
Cũng như là sẵn sàng để giải quyết.

Cũng đồng thời cũng thông báo ngay cho các doanh nghiệp.
Có hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn.
Bằng các hình thức nhanh nhất về cái thông báo của phía Trung Quốc.
Thế và trước đó thì chúng tôi cũng đã có công hàm gửi Cục Hải quan Nam Ninh của Trung Quốc.
Đề nghị là một là tăng cái thời gian thông quan để tránh ách tắc.
Trước tình trạng hoạt động xuất nhập khẩu tại các tỉnh biên giới.
tồn động lớn lượng hàng hóa chờ xuất khẩu

Tổng cục Hải quan đã tổ chức họp bàn về các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho hoạt động thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Tổng cục Hải quan thì cũng rất nhiều lần là cũng kiến nghị các tỉnh thành lập một khu trung chuyển hàng hóa tập trung tại các khu vực cửa khẩu.
Không đưa lên khu vực cửa khẩu để thực hiện thủ tục hải quan mà toàn bộ việc thực hiện thủ tục và làm thủ tục với các cơ quan có liên quan là tại các khu trung chuyển.
Và khi lên cửa khẩu chỉ đưa qua biên giới và xuất khẩu ngay, không có việc kiểm soát tại đấy nữa.
Thì nó mới giải quyết được cái tình trạng là ách tắc trong khâu thực hiện thủ tục tại khu vực cửa khẩu.
Bên cạnh đó, đối với Ủy ban nhân dân các tỉnh biên giới phía Bắc cũng sẽ chỉ đạo sở ngành trực thuộc.
Phối hợp kiểm soát, tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển, lưu thông, mua bán hàng hóa, trao đổi thương mại.
Về lâu dài, cũng cần quy hoạch các khu xây dựng kho chuyên dụng bảo quản hàng nông sản tại các cửa khẩu.
Để từ đó tạo cho việc thông quan hàng hóa được dễ dàng, tránh tồn đọng.
Theo Hải quan Lạng Sơn, ngày mai ngày 29 tháng 12, Hải quan Nam Ninh Trung Quốc sẽ hội đàm với Hải quan tỉnh Lạng Sơn.
Cao Bằng, Quảng Ninh nhằm tạo thuận lợi hơn nữa trong thông quan hàng hóa, đặc biệt hàng nông sản.
Trong bối cảnh Trung Quốc siết chặt công tác phòng dịch COVID-19.
Tính đến ngày 25 tháng 12, Quảng Ninh còn tồn 1.555 xe hàng, Lạng Sơn còn 4.204 xe.
Đây hầu hết là các xe chở nông sản, chiếm đến 80% là các loại trái cây dễ hư hỏng.
Hiện phía Trung Quốc vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh tại khu vực cửa khẩu đường bộ.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022 nên việc thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu sẽ tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy các địa phương doanh nghiệp cần có biện pháp điều tiết hàng hóa ngay từ đầu nguồn.